Sau khi tông vào giải phân cách giữa đường, xe khách giường nằm mất lái, vụ tai nạn vừa xảy ra vào đêm qua trên quốc lộ 1, đoạn qua xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Thời điểm này, xe giường nằm do tài xế Phạm Quốc Dược điều khiển chở theo 20 hành khách đang di chuyển theo hướng Nam Bắc từ Đắk Lắk về Thái Bình thì va vào giải phân cách bê tông giữa đường.
Tại hiện trường, giải phân cách bê công bị vỡ, xe giường nằm gặp tai nạn quay gần 180 độ. Rất may là không có ai bị thương, xe giường nằm gặp tai nạn bị hư hỏng nặng phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình đã kịp thời có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.